Một vụ tai nạn do điện giật nghiêm trọng xảy ra vào khoảng 12 giờ trưa nay tại tổ dân phố số 2, thị trấn La Hà, huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi, khiến cho 11 người thương vong.
Tại Bệnh viện Đa khoa huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi, vào khoảng 12 giờ 30 phút trưa nay đã tiếp nhận cùng lúc 11 nạn nhân bị điện giật được chuyển vào cấp cứu.
Các y bác sĩ đã được huy động sơ cấp cứu người bị nạn.
Một nạn nhân bị nặng là anh Đinh Văn Phong, 27 tuổi, quê tỉnh Phú Thọ đã được chuyển ra Bệnh viện Đa khoa Quảng Ngãi cứu chữa nhưng đã tử vong.
Mười nạn nhân còn lại đã tạm thời qua cơn nguy kịch và một số trường hợp đang làm thủ tục chuyển lên tuyến trên.
Tất cả nhân viên y tế tới để mà cấp cứu hàng loạt 11 người, còn lại là 10 người khác á, thì tạm ổn rồi, huyết áp ổn hết rồi, điện tim ổn hết rồi. Nhưng mà trong 10 người này thì có 3 người bỏng rất là nặng, diện tích nhỏ nhưng mà nặng. Giờ chuẩn bị làm thủ tục là chuyển 3 người bỏng nặng ra tỉnh tiếp, còn lại là 7 người lại thì nằm lại ở đây để chúng tôi theo dõi tiếp.
Đây là hiện trường của vụ điện giật. Vụ việc xảy ra tại một công trình đang xây dựng thuộc khu dân cư tổ dân phố 3, thị trấn La Hà, huyện Tư Nghĩa.
Theo ghi nhận ban đầu, thì trong lúc 11 công nhân thi công công trình này đang dựng trụ khung sắt dưới đường dây điện 22 kV trước công trình xây dựng thì bị vướng vào dây điện gây giật làm hàng loạt người bị nạn.
Lúc em đang giả cái cột sắt, dựng cái cột sắt lên thì giả để hàn.
Mấy người bám vào nó dở lên thế thôi thì chưa tới nơi thì nó điện cao thế nó mút vào.
Không biết gì cả. Giật thì em không biết nó bám vào thế này nó cứ đơ người thôi, này nằm xuống nó có biết gì đâu.
Trong chiều nay, Công an huyện Tư Nghĩa cùng các cơ quan chức năng tỉnh Quảng Ngãi vào cuộc điều tra nguyên nhân.
Nạn nhân bị nạn đều quê ở ba tỉnh là Phú Thọ, Hà Nam và Thanh Hóa.
Dùng lựu đạn.
Để uy hiếp con nợ, ba đối tượng là Nguyễn Thị Phương, Hoàng Văn Tuấn cùng chú tại huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương.
Và Nguyễn Thế Thương, chú tại Quảng Sương, Thanh Hóa, vừa bị công an thành phố Hải Dương bắt giữ.
Giữa năm 2018, Phương cho Nguyễn Khắc Đức trú tại thành phố Hải Dương vay 100 triệu đồng.
Mặc dù Phương nhiều lần đòi nợ nhưng Đức không chịu trả.
Sáng ngày 28 tháng 11, Phương đã nhờ Tuấn và Thương đến nhà Đức để đòi nợ.
Khi đến nhà Đức, sau khi lời qua tiếng lại, hai bên đã xảy ra mâu thuẫn. Thương lấy lựu đạn dọa Đức nếu.
Không có tiền trả nợ sẽ cho nổ.
Sau khi vứt quả lựu đạn trước chỗ ngồi của Đức, Đức sợ bỏ chạy ra ngoài hô hoán mọi người giúp đỡ.
Đồng thời báo cho lực lượng công an.
Nhận được tin, lực lượng công an đã tiến đến hiện trường, tiến hành bắt giữ đối tượng liên quan.
Đưa về trụ sở điều tra, đồng thời thu giữ và đảm bảo an toàn quả lựu đạn.
Đột kích tụ điểm ma túy phức tạp ở phường Tự An, thành phố Buôn Ma Thuột.
Lực lượng công an đã bắt giữ được ba đối tượng là Nguyễn Hồng Phúc, 31 tuổi.
Cùng vợ là Châu Thị Ánh Tuyết, 26 tuổi và Vương Xuân Huỳnh, 30 tuổi.
Cùng chú tại tỉnh Đắk Lắk có hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó vào ngày 21 và ngày 25 tháng 11, công an phường Tự An thành phố Buôn Ma Thuột.
Đã bắt giữ 4 đối tượng có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Cả bốn đối tượng này khai nhận đã mua ma túy của vợ chồng Phúc.
Đến trưa ngày 28 tháng 11, lực lượng công an đã đột kích chỗ ở của cặp vợ chồng này.
Qua khám xét khẩn cấp, tổ công tác đã thu giữ nhiều tăng vật ma túy, heroin, cân tiểu ly.
Dùng để chia nhỏ ma túy và nhiều dụng cụ phục vụ cho việc sử dụng chất ma túy.
Ngoài ra, lực lượng công an còn phát hiện thu giữ nhiều hung khí nguy hiểm như dao kiếm.
Bước đầu công an đã làm rõ Phúc là đối tượng nghiện ma túy.
Hai vợ chồng thường xuyên mua ma túy, sau đó đưa về chia nhỏ bán lại cho các con nghiện để kiếm lời.
Cặp vợ chồng này còn thuê Vương Xuân Huỳnh là đối tượng nghiện đến ở cùng.
Để phụ giúp việc bán ma túy và cảnh giới khi phát hiện có người lạ.
Là giám đốc của một công ty, Huỳnh Văn Nhân đã thuê người làm giả một số giấy tờ.
Chứng nhận quyền sử dụng đất mang tên mình rồi mang đi thế chấp để chiếm đoạt hơn 14 tỷ đồng.
Tòa nhân dân tỉnh Kiên Giang vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Tuyên phạt bị cáo Huỳnh Văn Nhân, trú tại huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Với mức án 20 năm tù về hai tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và làm giả con dấu.
Tài liệu của cơ quan tổ chức, sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Theo cáo trạng, Nhân là giám đốc của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ du lịch.
Chuyên về kinh doanh dịch vụ du lịch, ăn uống, nhà hàng, khách sạn, kinh doanh bất động sản.
Để mở rộng kinh doanh, Nhân hợp đồng thuê đất của anh Nguyễn Việt Trung.
Ngụ tại tỉnh Sóc Trăng để làm trụ sở công ty.
Sau đó Nhân lên tp Hcm thuê người làm giả 5 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Ở Phú Quốc mang tên mình.
Đến đầu năm 2018, Nhân đến nhà vợ chồng của ông Dương Hoàng Dũng và bà Nguyễn Thị Ngọc Đặng.
Trú tại thành phố Cần Thơ để hỏi vay tiền đầu tư khách sạn bằng cách thế chấp các giấy chứng nhận.
Quyền sử dụng đất vừa làm giả thì được vợ chồng anh này đồng ý.
Với thủ đoạn này, trong khoảng thời gian từ tháng 1 đến tháng 9 năm 2000.
Nhân sử dụng các loại giấy tờ giả đem đi thế chấp dưới hình thức là hợp đồng ủy quyền.
Để vay tiền của ông Dũng và bà Đặng cùng với nhiều người khác để chiếm đoạt hơn 14 tỷ đồng.
Rồi không có khả năng chi trả.
Liên quan tới vụ xe đưa đón làm rơi hai học sinh xuống đường ở huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Xảy ra vào hôm qua 29 tháng 11. Chiếc xe được xác định là hết hết hạn đăng kiểm.
Chiếc xe xảy ra sự cố trên đã được đưa về trụ sở Ủy ban nhân dân xã Bắc Sơn.
Công an huyện Trảng Bom đang phối hợp với công an xã làm việc với tài xế.
Bước đầu cơ quan chức năng đã xác định chiếc xe đã hết hạn kiểm định vào ngày
Tháng 11, tài xế là Cao Tuấn Việt, 48 tuổi cho biết chiếc xe ô tô 16 chỗ này sản xuất vào năm 2004.
Ông vừa mua hơn 100 triệu đồng để chạy hợp đồng chở học sinh.
Ông Việt cho biết dự định sáng nay đi đăng kiểm lại, đồng thời phỏng đoán cho các em nghịch xô đẩy nhau nên cửa bị bung.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Thưa quý vị và các bạn, thành phố Hà Nội đang lấy ý kiến về việc thực hiện dự án chỉnh trang Hồ Hoàn Kiếm.
Thay thế toàn bộ bờ kè đá xung quanh hồ đang bị xuống cấp một cách nghiêm trọng bằng công nghệ mới.
Đó là sử dụng những khối bê tông nặng hơn 2 tấn để kè xung quanh hồ.
Song việc kè bằng bê tông đúc này vô tình đã phá vỡ cảnh quan và ảnh hưởng tới sự ổn định bền vững của Hồ Hoàn Kiếm.
Phản ánh của nhóm phóng viên thời sự.
Đây là những khối bê tông đúc sẵn nặng khoảng hơn 2 tấn.
Được triển khai thí điểm 5 m tại Hồ Trúc Bạch.
khối bê tông này được
Khối bê tông này được.
Đặt thẳng xuống bờ hồ mà không cần dịch chuyển hay đào bới.
Song vị trí thử nghiệm của Hồ Trúc Bạch lại sát với đường giao thông.
Do vậy tải trọng sẽ rất khác.
Ứng suất về nén, khả năng sụt lở thì bờ kè này lại rất tốt nhưng lại không phù hợp với Hồ Hoàn Kiếm, vốn chỉ dành cho người đi bộ.
Tải trọng về nén và lực ngang cũng như là chống sụt lở là nó sẽ khác.
Với cái hồ mà người ta đã được nghiên cứu là tách ra khỏi cái đường giao thông một khoảng cách.
Cho dù là chỗ gần nhất thì cũng phải là 10 đến 15 mét.
Như vậy là cái ảnh hưởng, cái ứng suất của cái phương tiện giao thông mà tác động đến đó đã là ít.
Cái thứ hai là sau này Hồ Gươm ngày càng nhiều lần đi bộ cơ mà.
Đã thử, đã có cả kế hoạch là thử nghiệm cả tháng đi bộ.
Như vậy là dần dần Hồ Gươm sẽ là nơi là đi bộ.
Cho nên là cái giao thông mà cơ giới cũng như là giao thông mà tải trọng lớn dần dần bị loại bỏ khỏi cái khu vực này.
Hai cái hồ khác nhau hoàn toàn.
Không thể đem cái chỗ Hồ Tây về Hồ Hoàn Kiếm được.
Không thể đem cái hồ Trúc Bạch về Hồ Hoàn Kiếm được.
Ở đây nó có một cái mô hình đặc thù riêng.
Cái hồ này là cái hồ mà nghĩa là lá phổi của thủ đô rồi, là nó có một lịch sử, nó truyền thống gì đấy.
Cho nên làm thế nào làm chứ để cho nó vừa đẹp vừa quan bền chắc.
Đừng có làm rồi lại phá lại sửa.
Thế rồi đổ một đống bê tông ở đấy thì không nên.
Được tung hô là công nghệ hoàn toàn Việt Nam, sử dụng trường tồn.
Song với mỗi cấu kiện.
Kè dài 1 m, chiều cao 2,5 m, nặng hơn 2 tấn.
Thường dùng trong công trình giao thông sẽ thu hẹp diện tích của hồ.
Chưa kể, những tấm bê tông này sẽ tác động mạnh, ảnh hưởng đến sự ổn định bền vững của Hồ Hoàn Kiếm.
Vốn dĩ chỉ cần chống sạt lở ven hồ để bảo vệ sụt lún của đường đi lại.
Khi đưa xuống thì đây là một cái biện pháp thi công lắp ghép.
Là cào cái bờ ra và thả nó xuống và không hề chuẩn bị nền móng.
Vì nếu mà chuẩn bị nền móng thì người.
Lại phải tát nước này, xong rồi làm phải cái kè tạm để bơm hút, làm khô để mà thi công cơ.
Đây là thả xuống.
Bản chất cái tải trọng của kè rất là nặng.
Nó tự nó lún và nó kéo theo cái đất lún xung quanh đó.
Theo các chuyên gia, việc kè bờ bằng bê tông đúc sẵn không chỉ ảnh hưởng đến hệ sinh thái, mạch nước ngầm.
Mà vô tình phá vỡ cảnh quan, giá trị văn hóa của Hồ Hoàn Kiếm.
Thành phố Hà Nội vốn thừa cảm xúc và rất vội vàng.
Phong trào đại tu vỉa hè.
Bằng lát đá được tung hô với tuổi thọ 70 năm, nhưng chỉ không lâu đã vỡ nát.
Thì việc sử dụng trường tôn bê tông đúc sẵn có lặp lại vết xe đổ.
Liệu đây có phải là giải pháp tốt để chỉnh trang Hồ Hoàn Kiếm?
Nếu mà làm Hồ Gươm thì hãy nghiên cứu về Hồ Gươm.
Đưa ra những giải pháp cho Hồ Gươm chứ không nên lấy những cái bài học đâu đó.
Sau đó thì là bảo ở đấy làm được rồi, có thể đưa vào đây được.
Thì cái đấy là một cách tiếp cận rất là sai.
Cái tiếp cận nó không khoa học, không thực tế, không thích ứng.
Cho nên là riêng cái phương pháp tiếp cận như thế đã không ổn.
Do vậy là cần phải xem xét cái phương pháp tiếp cận và các vấn đề.
Một thông tin đáng chú ý khác, từ 15 giờ chiều ngày hôm nay.
Xăng E5 RON 92 đã tăng 312 đồng một lít, đẩy giá bán loại xăng này trên thị trường là
19.819 đồng một lít.
cụ thể với mức tăng ba trăm mười hai đồng một lít đẩy giá bán loại xăng này trên thị trường là mười chín tám trăm mười chín đồng một lít
Hai bán lẻ có mức giá mới không cao hơn 19.819 đồng một lít.
Mức giá bán lẻ tối đa với xăng RON 95 cũng lên 21.079 đồng một lít sau khi tăng 283 đồng một lít.
Dầu diesel 0.05 S có giá bán lẻ tăng 25 đồng một lít lên 15.988 đồng một lít.
Hai mặt hàng dầu hỏa và dầu mazut 180 CST 3.5S giảm lần lượt là 6 đồng một lít và 754 đồng một lít một kg, xuống còn 14.962 đồng một lít và.

Vi phạm trật tự xây dựng trên địa bàn phường Hiệp Bình Chánh, quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đang được giải quyết theo chỉ đạo của Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thiện Nhân.
Thì nhiều căn nhà xây dựng trái phép từ thô sơ đến kiên cố mọc lên ngay trên phần đất do trường Đại học Nông Lâm quản lý lại gây bức xúc trong dư luận.
Quý vị hãy cùng theo dõi vụ việc này qua điểm nóng kinh tế cuối tuần ngày hôm nay.
Do công tác quản lý còn nhiều lỏng lẻo, thời gian qua hàng chục căn nhà đã được xây dựng trái phép trên nền đất thuộc khu vực giáp ranh giữa Đại học Nông Lâm và Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh.
Đến khi báo chí vào cuộc thì chính quyền địa phương mới quyết liệt trong cái việc xử lý.
Không biết từ khi nào, những căn nhà được xây dựng trái phép xuất hiện trên phần đất quy hoạch do trường Đại học Nông Lâm Tp Hcm quản lý.
Đến khi hoàn thiện thì sự việc mới được phát hiện. Vậy vai trò của cán bộ phụ trách địa bàn và nhà trường ở đâu?
Gần đây nhất thì có hai công trình và sau khi vi phạm, nhà trường báo lên cho chính quyền của phường Linh Trung và phường đã cử cán bộ có trách nhiệm xuống và lập biên bản, thì địa phương cũng đã hỗ trợ cũng rất là tích cực.
Tuy nhiên là có thể có những cái công trình mà làm vào các cái ngày lễ, ngày nghỉ, rồi chủ nhật, rồi ban đêm thì có thể là tạo ra một số những cái phức tạp khi mà sau khi lập biên bản có thể những cái vấn đề mà cưỡng chế liên quan thì nó.
Theo những quy định của pháp luật, nó cũng có những cái phức tạp của nó.
Theo ghi nhận, trong khu vực làng đại học còn nhiều điểm bị lấn chiếm, xuất hiện những căn nhà tạm bợ được xây dựng trái phép mà chưa bị xử lý.
Đây là bức xúc chung và gây khó khăn cho các trường trong việc sử dụng quỹ đất vào công tác đào tạo, phát triển hạ tầng nhà trường.
Khu vực này là khu vực là đô thị đại học, có rất nhiều trường đại học thành viên của Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh, rồi Đại học Nông Lâm và Đại học Thể dục Thể thao.
Thì khu vực này là rất nhiều trường đại học và ở trong bản thân trong nội bộ các trường á, thì cũng khá yên tâm.
Tuy nhiên ở các cái khu vực mà ranh giới với cái đường mà lộ giới ở bên ngoài thì gần như trường nào cũng bị gọi là bị cái tình trạng này.
Để làm rõ những nghi vấn có hay không sự buông lỏng, thậm chí là tiếp tay của cán bộ quản lý địa bàn trong xây dựng.
Ngày 25 tháng 11 vừa qua, Ủy ban nhân dân phường Linh Trung đã có kiến nghị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an quận Thủ Đức vào cuộc xác minh xử lý các trường hợp vi phạm.
Qua thông tin báo thì có thông tin có sự cấu kết giữa một số đối tượng cò và cảnh sát khu vực và lực lượng quản lý xây dựng.
Thì đối với thông tin này, phường đã yêu cầu cơ quan điều tra, công an quận đã thực hiện cái công tác nghiệp vụ để điều tra.
Nếu có thì sẽ xử lý nghiêm trước pháp luật.
Liên quan đến việc xây dựng nhà trái phép trong khu vực trường Đại học Nông Lâm, kể từ ngày 29 tháng 11.
Ủy ban Nhân dân phường Linh Trung sẽ tổ chức cưỡng chế các công trình sai phạm, đồng thời rà soát tiếp tục xử lý theo quy định của pháp luật.
Theo quyết định cưỡng chế của Ủy ban Nhân dân phường Linh Trung, căn nhà này do một đối tượng chưa xác định đã xây dựng trái phép trên khu đất thuộc trường Đại học Nông Lâm.
Sau thời gian dài ra quyết định cưỡng chế, buộc khôi phục lại hiện trạng ban đầu.
Tuy nhiên do không chấp hành nên chính quyền lập hồ sơ tháo dỡ công trình để trả lại hiện trạng ban đầu.
Đối với hướng xử lý của phường thì trong tháng 12 này phường sẽ tổ chức cưỡng chế triệt để 15 công trình vi phạm.
Và 18 công trình còn lại thì phường sẽ tổ chức thực hiện các bước để đảm bảo các thủ tục pháp lý để tổ chức cưỡng chế.
Và đối với Đảng ủy, Ủy ban dân phường thì cương quyết trong cái thực hiện cái công tác quản lý xây dựng để làm sao thực hiện tốt cái chỉ thị.
Bên cạnh đó, lực lượng chính quyền cơ sở đã ký cam kết không vi phạm, tiếp tay cho hoạt động xây dựng trái phép.
Đồng thời tổ chức tuyên truyền vận động đến từng hộ dân để hiểu rõ về sự quyết liệt của lực lượng chức năng trong việc lập lại trật tự xây dựng.
Tôi cũng đã thường xuyên tuyên truyền đối với đảng viên và cũng đề nghị các đảng viên ở từng cái địa bàn tiếp tục về tuyên truyền ở những cái hộ dân.
Rồi họp giao ban khu phố.
Thì có tổ dân phố rồi các chi hội đoàn thể.
Thì tôi cũng thực hiện cái công tác tuyên truyền qua cái sự chỉ đạo của Ủy ban nhân phường.
Thì sau này mới đây thì có cái chỉ thị 23 rồi cái nghị quyết 26 của quận ủy.
Cũng như là cái nghị quyết 172 của Đảng ủy phường.
Thì cái này thì bản thân tôi thì cũng cho đảng viên thực hiện cam kết.
Tất cả đảng viên đều thực hiện cam kết.
Rồi gửi các phiếu cam kết về cho tổ trưởng.
Tổ trưởng gửi các hộ dân làm thực hiện cam kết.
Nhưng mà cái chỉ thị 23 cũng như là cái nghị quyết 26 nó ra hơi bị trễ.
Ra hơi bị trễ.
Nếu mà ra hồi đầu năm thì cái vấn đề mà xây dựng không phép trên địa bàn nó lại là khác rồi.
Cũng tại khu vực Đại học Nông Lâm giáp ranh với Đại học Quốc gia.
Nhiều người dân cho biết đây là phần đất do ông bà khai hoang từ xa xưa.
Do vướng quy hoạch, việc sửa chữa xây dựng nhà để ổn định cuộc sống gặp nhiều khó khăn.
Và hẳn nhiên người dân sẽ càng bức xúc hơn khi những căn nhà xây dựng trái phép lại mọc lên một cách ngang nhiên.
Xung quanh khu đất do Đại học Nông Lâm quản lý, đa số là những căn nhà tạm bợ bằng tôn, tường rào cũ kỹ, mục nát.
Công tác đền bù giải phóng mặt bằng chưa được triển khai do chưa có dự án cụ thể.
Người dân mà chủ yếu là lao động nghèo đành tiếp tục bám trụ nơi đây để chờ đợi một hướng giải quyết khả thi hơn.
Tôi có giấy xác nhận đóng.
Mộc. Hiện nay phòng địa chính, ban địa chính của phường Linh Trung vẫn có mà cái là thành ra.
Tôi nói tôi cũng không ham gì mà ở đây.
Nhưng mà đền bù thì không đền bù.
Cứ không có kinh phí tối ngày.
Yêu cầu Đại học Nông Lâm mọi cách đền bù.
Bà con người ta ở đây lâu rồi.
Đã bám trụ đây leo rồi.
Khi người dân mang hồ sơ xin xây cất nhà thì đều bị từ chối.
Do đây là đất quy hoạch.
Đành chấp nhận, nhà lũng đâu thì chắp vá sửa chữa tạm bợ để che mưa che nắng.
Là vì cái vùng này là tôi nói là quy hoạch gì đó không biết.
Đó là cái từ cái chỗ đó mà mình thấy rằng đó là nhà đã có hết rồi.
Mà đã là ở rồi mà đã hư hao.
Thành ra từ cái chỗ đó bây giờ mà nắng mưa mà nó tạt như vậy.
Cái thứ nhất là vô tài sản của gia đình.
Muốn bảo quản lại, muốn để sửa lại.
Và mấy vấn đề nắng mưa thôi.
Nhưng mà cái điều đó thì cũng không được.
Đó, thành ra từ cái chỗ đó.
Thì bây giờ buộc lòng.
Rồi bây giờ hỏi vậy, bây giờ chúng tôi.
Mà bây giờ muốn vấn đề là an cư lạc nghiệp.
Thì an cư lạc nghiệp thì cái chủ trương nhà nước phải là có một cái chỗ nào đó.
Để rồi có cái là an cư lạc nghiệp cho người dân sinh sống.
Còn bây giờ nói rằng cái chỗ là quy hoạch mà quy hoạch không biết ngày nào để là giải tỏa.
Chúng tôi là người dân ở đây, chúng tôi rất là mong.
Được sự ủng hộ và hỗ trợ của chính quyền địa phương.
Ví dụ như phần đất nào không sử dụng.
Để cho bà con người ta có được cái chỗ ăn ở để cho sinh hoạt đồ cho con cái đồ.
Để tạo điều kiện cho dân đồ cho ở ổn định.
Thưa quý vị, liên quan đến những công trình xây dựng trái phép trong khu đất do trường Đại học Nông Lâm quản lý.
Chúng tôi đã có cuộc trao đổi với ông Trần Quốc Hưng.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường Linh Trung, quận Thủ Đức, tp Hcm.
Xin ông cho biết thì cái tình hình vi phạm về trật tự xây dựng trên địa bàn phường mình quản lý trong thời gian qua như thế nào? Trên địa bàn phường Linh Trung trong thời gian qua thì đối với cái tình hình mà vi phạm xây dựng thì xảy ra tại ba khu vực. Khu vực thứ nhất là khu vực 9,68 ha, khu vực này đất là nhà nước.
trên địa bàn phường linh trung trong thời gian qua thì đối với cái tình hình vi phạm xây dựng thì xảy ra tại ba khu vực
Khu vực thứ hai là khu vực trại thực nghiệp, ngoài khu trại thực nghiệp đó là các cái hộ dân nằm hoàn toàn trong lộ giới quốc lộ 1A.
Và tổ chức vi phạm xây dựng. Khu vực thứ ba đó là khu vực Đại học Quốc gia. Tình hình xây dựng trên địa bàn phường tới giờ phút này thì còn khoảng 78 công trình vi phạm chưa được xử lý theo quy định và sắp tới.
Thì ủy ban sẽ tăng cường công tác xử lý. Những cái trường hợp mà vi phạm ở trường Đại học Nông Lâm và cái khu đại học quốc gia mà tuần vừa qua phía phường là có những cái động thái gì trong cái việc mà xử lý các trường hợp mà vi phạm? Sau cái kiểm tra của đồng chí Bí thư quận ủy thì phường đã tập trung ban hành thông.

những trường hợp vi phạm ở trường đại học hùng lâm lâm và khu đạo quốc gia
khu vực thứ ba là khu vực đại học quốc gia tình hình xây dựng trên địa bàn phường tới những khu vực này thì có khoảng bảy mươi tám công trình vi phạm chưa được xử lý theo quy định và sắp tới thì sẽ phan phường cho các xử lý